Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trương Văn Hùng.
4 năm tù về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản, tổng mức hình phạt là 18 năm tù giam.
Hùng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài, bị cáo đã hai lần dùng gạch búa.
Đập vào đầu các nạn nhân để chiếm đoạt tài sản vào các tháng 6 và 7 năm 2020.
Khiến một nạn nhân bị thương tật tỷ lệ 85%. Khi gây án, bị cáo Nguyễn Văn Hùng chưa đủ 18 tuổi.
Các lực lượng phối hợp công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt đấu tranh triệt xóa 20 tụ điểm, bắt giữ 18 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép.
Chất ma túy, thu giữ hơn 100 g heroin và hơn 200 viên ma túy tổng hợp.
Cầm đầu đường dây này, Nguyễn Thị An đã chỉ đạo đàn em đứng ra điều hành đường dây mua bán ma túy liên huyện.
Quá trình giao dịch, các đối tượng đều liên lạc với nhau bằng sim giác hoặc qua các ứng dụng như.
Zalo, Viber. Hiện công an huyện Hà Trung và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố vụ án giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Hưng Yên 8902S và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Cơ quan công an bắt tạm giam 7 bị can gồm Nguyễn Thanh Sơn, nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện là giám đốc Trung tâm đăng kiểm 8905D, Trịnh Văn Trương, phó phòng phụ trách phòng kỹ thuật Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Đỗ Hồng Văn, Vũ Sĩ Kiên và Đỗ Thành Luân, đăng kiểm viên, Bùi Ngọc Tân, nguyên đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện là giám đốc Trung tâm đăng kiểm 8906D và Chu Sĩ Quý, nguyên là đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Giao bán xe mô tô và phụ tùng với giá rẻ trên mạng xã hội, sau đó chiếm đoạt tiền cọc của khách hàng.
Nguyễn Văn Tuấn Hùng, chú tại tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 12 năm 2022, Nguyễn Văn Tuấn Hùng thường xuyên giao bán xe mô tô và phụ tùng xe mô tô với giá rẻ trên mạng xã hội Facebook.
Khi có người đặt hàng, Hùng yêu cầu phải chuyển tiền đặt cọc trước và nhận hàng sau.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền của người mua, Hùng không chuyển hàng mà cắt đứt mọi liên lạc với bị hại nhằm chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Cơ quan công an đã chứng minh được cho đến thời điểm bị bắt, Hùng đã lừa đảo và chiếm đoạt của 5 nạn nhân với tổng số tiền hơn 140 triệu đồng.
Ban chuyên án đã thu giữ một bộ máy tính, hai điện thoại di động, ba thẻ ngân hàng, 20 triệu đồng tiền mặt cùng với nhiều vật chứng khác có liên quan.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Hậu, trú tại tỉnh Long An về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 21 tháng 2, Công an huyện Gò Dầu đã phát hiện đối tượng Hậu điều khiển xe mô tô có đặc điểm giống xe vừa bị mất trộm ở xã Hiệp Thạnh nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Đối tượng Hậu tăng ga bỏ chạy nhưng đã bị chốt chặn bắt giữ, thu giữ một xe mô tô, một điện thoại, ba thanh kim loại là bẻ khóa và cần bẻ khóa.
Đối tượng khai nhận sau khi sử dụng ma túy được bạn rủ đến Tây Ninh trộm xe.
Kết quả test nhanh, Hậu dương tính với ma túy.
Hiện công an huyện Gò Dầu đang điều tra làm rõ và tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.